Vâng ạ, đến với một số lưu ý liên quan đến thời tiết.
Từ chiều tối nay mưa rông có khả năng xuất hiện ở khắp mọi miền.
Chấm dứt đợt nắng nóng gay gắt này.
Tuy không khí mát mẻ dễ chịu hơn.
Nhưng không vì thế mà chúng ta không cần đề phòng với các yếu tố có hại cho sức khỏe do mưa.
Vâng ạ, đúng là như vậy.
Và điều đặc biệt hơn nữa đó chính là trong bối cảnh dịch sốt xuất huyết đang gia tăng ở khu vực phía Nam.
Khi mà mưa đến những nơi dễ đọng nước như là ao hồ, chum hay vại.
Dụng cụ chứa nước ngoài trời của người dân.
Sẽ hoàn toàn có thể trở thành môi trường lý tưởng cho muỗi truyền bệnh sinh sôi và phát triển.
Chính vì vậy, quý vị hãy luôn đảm bảo.
Những dụng cụ chứa nước ở ngoài trời đều đã được che đậy cẩn thận.
Quý vị cũng có thể là thả cá vào đó để diệt lăng quăng.
Rồi thau rửa sạch sẽ hàng tuần.
Cùng với đó là thu gom tiêu hủy các vật dụng phế thải.
Trong cũng như là xung quanh nhà.
Như là chai, lọ, ống bơ, vỏ dừa, lốp xe cũ.
Để muỗi không có nơi để đẻ trứng.